Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, thị trường lao động việc làm trở lại sôi động với nhiều tín hiệu tích cực.
Theo báo cáo tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội, phiên giao dịch việc làm đầu xuân đã có hàng trăm chỉ tiêu tuyển dụng lao động.
Mặc dù số lượng công nhân lao động quay lại làm việc cao hơn các năm trước.
Song để đáp ứng được các đơn hàng tăng cao cũng như mở rộng quy mô sản xuất đầu năm.
Rất nhiều doanh nghiệp đang đăng tuyển nhân sự với mức lương hấp dẫn.
Sang năm mới 2017 thì với chính sách của lãnh đạo công ty thì cái việc mở rộng khá là lớn. Do.
Thì MediaMart đang cần tuyển một số lượng nhân sự rất là nhiều để đáp ứng cho cái việc mở rộng địa bàn hoạt động kinh doanh của công ty.
Như vậy là cái vị trí tuyển dụng thì cũng khá là đa dạng.
Thực ra thì các công ty này không phải chỉ công ty của mình mà công ty nào cũng thế.
Hầu như là sau Tết thì lao động cũng khá là biến động nhiều.
Thực ra thì bên mình cũng mới làm được khoảng tầm trong tuần vừa rồi.
Thì cái nhân sự nghỉ việc của bên mình nó cũng khoảng tầm chục người.
Theo đánh giá của Trung tâm Giới thiệu Việc làm Hà Nội.
Mặc dù nhu cầu tuyển dụng.
Lao động tăng từng ngày nhưng nguồn cung vẫn thưa thớt.
Với tâm lý tháng riêng là tháng ăn chơi.
Nên dự kiến phải đến giữa tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Người lao động mới bắt đầu tìm việc làm nhiều hơn.
Chỉ tiêu của thành phố Hà Nội trong năm 2017 này là giải quyết việc làm cho 152.000 lao động.
Với cái địa bàn rộng như vậy và nguồn nhân lực lớn và tập trung nhiều các trường đại học cao đẳng.
trung tâm công nhân kỹ thuật như vậy
Thì đây có thể nói là cơ hội mà để các doanh nghiệp tiếp cận được nguồn lao động và người lao động thì có được cái cơ hội việc làm cao hơn.
Ghi nhận nhu cầu tuyển dụng lao động đầu năm tăng mạnh ở trình độ trung cấp kỹ thuật.
Lao động phổ thông, kế đến là cao đẳng đại học.
Trong đó tập trung mạnh ở các lĩnh vực sử dụng nhiều lao động thời vụ.
Có hợp đồng từ 3 đến 6 tháng như nhà hàng, khách sạn, sửa chữa xây dựng, giúp việc gia đình.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Năm nay, nhiều doanh nghiệp đã chủ động về nhân sự từ trước Tết để tránh tình trạng khan hiếm lao động.